Địa bàn. Điều này làm nhu cầu cung cấp các loại ma túy tăng cao, đặt ra nhiều khó khăn trong công tác đấu tranh của lực lượng chức năng.
Ngoài đẩy mạnh công tác nghiệp vụ, lực lượng công an ở Nha Trang đang tập trung củng cố lực lượng nòng cốt ở một số địa bàn trọng điểm.
Nhằm quyết tâm xóa các tụ điểm sử dụng ma túy phức tạp.